Từ đầu năm đến nay, trên toàn quốc đã ghi nhận được gần 250.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 50 trường hợp tử vong tại 18 tỉnh thành phố.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, cùng với diễn biến dịch tễ hàng năm, hiện nay đang là thời điểm.
Ghi nhận số trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết tăng cao tại nhiều tỉnh, thành phố.
Trong đó có cả bệnh nhân người lớn và trẻ em. So với cùng kỳ năm ngoái, số trường hợp mắc bệnh.
Sốt xuất huyết tăng gần 3 lần do thời tiết thay đổi chuyển mùa và mưa nhiều thuận lợi.
Cho muỗi phát triển. Miền Nam có số trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết tăng cao nhất trong cả nước.
Với gần 159.000 trường hợp, tiếp sau đó là miền Trung hơn 61.000 trường hợp.
Tây Nguyên hơn 38.900 trường hợp, miền Bắc hơn 18.000 trường hợp.